Trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra vào ngày hôm qua tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khiến nhiều căn nhà, cây trồng và tài sản khác bị đổ sập, tốc mái hư hỏng.
Hiện chính quyền địa phương vẫn đang thống kê thiệt hại và tích cực khắc phục hậu quả.
Theo thống kê ban đầu, tại xã Nghĩa Trung, lốc xoáy khiến 4 căn nhà bị đổ sập tốc mái.
Hàng chục hecta cây trồng gồm cao su, điều, sầu riêng bị gãy đổ, rụng quả.
Còn tại các xã Đắc Nhau, Đắc Sơn, Phú Sơn, một nhà sàn gỗ bị đổ sập hoàn toàn.
Hai căn nhà bị tốc mái cùng nhiều diện tích cây trồng bị gãy đổ.
đáng chú ý mưa lớn khiến hơn năm mươi m đường bờ hồ tại xã phú sơn bị sản lược nghiêm trọng